Tình trạng thai phụ sản xuất lượng nước ối nhiều bất thường gây nhiều ảnh hưởng nguy hiểm cho cả sức khỏe của mẹ và tính mạng của thai nhi. Trong chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay, các bác sĩ đến từ Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh sẽ tư vấn cho quý vị về cách nhận biết cũng như xử trí khi gặp phải tình trạng đa ối. Vâng, thưa bác sĩ, một trong những vấn đề mà các sản phụ đôi
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Như thế mà mình sẽ ước lượng trên siêu âm. Ngoài ra thì thăm khám bình thường có thể thấy bụng của bà mẹ nó to hơn so với cái tuổi thai thực tế, hoặc là bà mẹ có những cái triệu chứng mà nó mệt nhọc hơn, hoặc là khó mà nằm ngửa được vì cái tử cung nó chứa quá nhiều nước ối so với cái thai bình thường, nó cũng chèn ép rồi nó gây khó thở, gây mệt.
các bác sĩ đến từ bệnh viện đa khoa tâm anh sẽ tư vấn cho quý vị về cách nhận biết cũng như sử trí khi gặp phải tình trạng đa ối

Khi gặp phải tình trạng đa ối thì các bà mẹ nên làm gì ạ? Các bà mẹ cần được kiểm tra, đầu tiên là đi kiểm tra xem cái tình trạng tiểu đường có đang xảy ra hay không. Nếu mà không có tiểu đường thì mình kiểm tra xem.

hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé

hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Chỉ mang đến cho mẹ bầu địa chỉ khám thai và sinh đẻ an toàn, dịch vụ chuẩn 5 sao, Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh còn triển khai dịch vụ thai sản trọn gói, mang đến cho mẹ bầu gói chăm sóc đặc biệt với các chuyên gia sản khoa, nhi khoa giàu kinh nghiệm, cùng sự hỗ trợ của các phương tiện máy móc hiện đại từ khi mang thai cho đến lúc em bé chào đời. Để tránh tình trạng đa ối làm ảnh hưởng tới sức khỏe thai kỳ, các sản phụ cần nên thăm khám theo lịch trình, đồng thời tuân thủ các yêu cầu của bác sĩ. Chúng tôi hy vọng những thông tin ngày hôm nay sẽ giúp ích cho nhiều chị em. Còn bây giờ, xin kính chào và hẹn gặp lại trong khung giờ này.